Công an tp Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Trương Văn Dũng để điều tra về tội tuyên truyền chống nhà nước.
Ngày 21 tháng 5, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Trương Văn Dũng.
Sinh năm 1958, trú tại phường Nam Đồng, quận Đống Đa, Hà Nội, để điều tra về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại Điều 88 Bộ Luật Hình sự năm 1999, sửa đổi bổ sung năm 2000.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội đang tích cực điều tra làm rõ hành vi phạm tội của Trương Văn Dũng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.